Nhân kỷ niệm 90 năm ngày thành lập Công đoàn Việt Nam, mới đây tại phố đi bộ Nguyễn Huệ, quận 1.
Ban tổ chức các ngày lễ lớn Thành phố Hồ Chí Minh đã tổ chức triển lãm Công đoàn Việt Nam 90 năm một chặng đường.
Triển lãm gồm 130 ảnh với chủ đề Công đoàn Việt Nam 90 năm một chặng đường lịch sử.
Giới thiệu sự ra đời những đóng góp của tổ chức Công đoàn Việt Nam.
Trong sự nghiệp cách mạng giải phóng dân tộc và xây dựng phát triển đất nước.
Triển lãm cũng thể hiện những thành tựu tiêu biểu của tổ chức công đoàn tp hcm.
Và phong trào công nhân, viên chức, lao động thành phố trong quá trình đổi mới hội nhập quốc tế.
Nổi bật là công tác xây dựng tổ chức, hoạt động chăm lo lợi ích.
Bảo vệ quyền lợi chính đáng cho người lao động.
Triển lãm sẽ diễn ra đến hết ngày 28 tháng 7.